Thưa quý vị, thời gian vừa qua, thị trường vàng trong nước liên tục có những biến động bất thường.
Hiện vẫn còn tồn tại chênh lệch cao giữa giá vàng miếng SJC so với các loại vàng miếng khác.
Vàng trang sức mỹ nghệ 99,99% và giá vàng quốc tế.
Có thời điểm, giá vàng miếng trong nước đã cao hơn giá thế giới từ 18 đến 20 triệu đồng một lượng.
Và cũng có thời điểm giá vàng giảm đột ngột 1,3 triệu đồng một lượng.
Chính phủ đã có tới hai công điện trong vòng 3 tháng.
Nhưng giải pháp tháo gỡ bất cập trên thị trường vàng vẫn dậm chân tại chỗ.
Vàng là tài sản gắn bó chặt chẽ với tỷ giá, lãi suất, thị trường tiền tệ, ngoại hối và an toàn.
An ninh tài chính, tiền tệ quốc gia.
Nếu cho phép nhập khẩu vàng thì sẽ giải quyết tranh lệch giá vàng nhưng tỷ giá khó tránh bị ảnh hưởng.
Nếu phát triển các sản phẩm vàng dạng phái sinh thì nguy cơ vàng hóa nền kinh tế có thể quay lại.
Bình ổn thị trường vàng không chỉ là nhiệm vụ riêng của ngân hàng nhà nước.
Nỗ lực chống nhập lậu, thao túng giá.
Vàng, chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vàng, minh bạch thị trường vàng.
Cần sự vào cuộc của hàng loạt bộ ngành khác như công an, công thương, tài chính và tư pháp.